Thưa quý vị, huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch trong hơn một tháng qua, địa phương này đã áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định, song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí là tấn công lại các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long, trong đó có ba thanh niên đã bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi công vụ.
Theo đó vào chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi vào thị trấn Vạn Giã để mua điện thoại.
Trên đường trở về, cả nhóm gặp chốt kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh.
Vì ra ngoài không có lý do chính đáng nên các thành viên của chốt đã không cho bốn thanh niên này qua.
Cả bốn thanh niên đã vừa dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới và tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được đã quay sang chửi bới.
Rồi dùng tay tấn công lại một cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát khác ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên chú địa phương đều không đội mũ bảo hiểm ra ngoài vì lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua, một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Cả hai thanh niên đã nhanh chóng bị các lực lượng khống chế.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ.
Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có 2 vụ là đủ điều kiện.
Đỡ rồi áp dụng cái biện pháp là rút gọn, thủ tục rút gọn.
Đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm để răn đe, giáo dục phòng ngừa.
Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh covid mười chín phức tạp của tỉnh Khánh Hòa.
Và đang tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ trong phòng chống dịch.
Trong khi phần lớn người dân tuân thủ chấp hành thì vẫn còn đó những đối tượng không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Mà còn có hành vi gây hấn, chống đối, thậm chí tấn công lại lực lượng chức năng.
Đây là hành vi nguy hiểm, cần lên án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.